Trong một thông báo mới đây, chính phủ Anh cho biết đã bổ sung 14 đối tượng vào danh sách trừng phạt liên quan đến xung đột Nga và Ukraine.
Trong danh sách trừng phạt Nga mới nhất của Anh có Đại tướng Mikhail, người đứng đầu Trung tâm Kiểm soát Quốc phòng Nga.
Giám đốc điều hành Gazprom Media Alexander Zharov, giám đốc điều hành hệ thống truyền hình RT Alexei Nikolov.
Và người đứng đầu kênh truyền hình quốc tế Sputnik International.
Ông Sergei Brylyov, người dẫn chương trình truyền hình nổi tiếng của Nga, cũng nằm trong danh sách trừng phạt.
Trước đó, Liên minh châu EU thông báo cấm các kênh truyền thông nhà nước của Nga là RT và Sputnik phát sóng ở khối này.
Liên quan đến vấn đề này, Nhật Bản cho biết không có kế hoạch rút khỏi dự án khí đốt Sakhalin 2 với Nga.
Bất chấp việc Tokyo cùng với phương Tây áp đặt các biện pháp trừng phạt nặng nề đối với Moscow.